Thực hiện chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải, tổ công tác của bộ này đã kiểm tra rà soát các giá dịch vụ.
Tại cảng biển và giá cước vận tải biển quốc tế nội địa tại khu vực Thanh Hóa, Đà Nẵng, Quy Nhơn và Quảng Nam.
Tại đợt kiểm tra này, tổ công tác đã rà soát các nội dung chính, bao gồm kê khai giá dịch vụ tới cơ quan có thẩm quyền.
Niêm yết giá theo quy định của chính phủ, sự thay đổi giá từ đầu năm 2021 đến nay.
Mức giá dịch vụ doanh nghiệp đang áp dụng có đúng theo quy định thông tư 2018 của Bộ Giao thông Vận tải hay không?
Đối với doanh nghiệp vận chuyển container quốc tế, nội địa và giao nhận hàng hóa.
Sẽ kiểm tra việc thực hiện niêm yết giá dịch vụ vận chuyển bằng đường biển theo các tuyến vận tải.
Các loại phụ thu, hình thức, thời gian và hiệu lực của mức giá niêm yết.
Giá ký kết hợp đồng với hành khách và niêm yết mức giá, sự thay đổi giá từ năm 2020 đến nay.